Nằm giữa lòng hồ núi Cốc của tỉnh Thái Nguyên, đảo Kim Bảng thuộc cơ sở tư vấn và điều trị cai nghiện ma túy của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thái Nguyên.
Nơi đây mỗi năm tiếp nhận điều trị cho hàng trăm người nghiện ma túy, giúp họ làm lại cuộc đời và tái hòa nhập cộng đồng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại đảo Kim Bảng hiện đang điều trị cai nghiện cho nhiều người nghiện ma túy.
Ở đây các học viên sẽ được các cán bộ điều trị cắt cơn, giải độc, tư vấn giáo dục phục hồi hành vi, nhân cách.
Lao động trị liệu, phòng chống tái nghiện với thời gian điều trị kéo dài từ 6 tháng đến 3 năm. Ở trong này được các thầy quan tâm, giúp đỡ, cho bọn em trong này vào đây giúp đỡ bọn em việc điều trị cai nghiện ma túy. Anh em đều nghiện ma túy và giúp đỡ bọn em cai nghiện. Ngoài ra là còn giúp bọn em là học, anh em học nghề, xem theo tùy theo khả năng của từng người. Người thì làm mây tre đan này, làm túi, làm hộp, tăng gia sản xuất, chăn nuôi. Chúng tôi sống với học viên nó như anh em một nhà, không có khoảng cách thầy trò, mặc dù quy
Thế nhưng tình cảm như anh em một nhà, thế có gì mà không nên không phải là gọi nên nhắc nhở như người anh bảo người em. Từ năm 2016 đến nay, cơ sở tư vấn và điều trị cai nghiện ma túy tỉnh Thái Nguyên đã điều trị nội trú cho trên 1.800 người.
Đào tạo nghề cho gần 500 học viên, dạy văn hóa cho 17 người không biết chữ, cấp chứng nhận cho trên 900 học viên chấp hành xong quyết định trở về địa phương.
ngoài ra cơ sở còn ký hợp đồng với các doanh nghiệp
Hợp đồng với các doanh nghiệp để đào tạo nghề cho các học viên như mây che đan, kỹ thuật chăn nuôi, trồng rau an toàn.
Cái cán bộ để làm công tác cai nghiện này thì hiện nay chỉ có hơn 50 cán bộ, do vậy mà rất thiếu và cán bộ dàn trải rất mỏng, do vậy là anh em phải làm thêm rất nhiều. Do vậy cũng mong muốn là đề nghị.
Cái thứ nhất là được sự quan tâm hơn nữa của các cấp các ngành. Cái thứ hai là bổ sung lực lượng cho cán bộ để cơ sở đảm bảo hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao. Tuy còn nhiều khó.
Đảo Kim Bảng đã trở thành địa chỉ uy tín và là nơi hồi sinh của những cuộc đời lầm lỡ, giúp họ có thời gian, quyết tâm vượt lên bản thân để sớm trở về hòa nhập với gia đình và xã hội.